Ngày 6 tháng 5 tại Chùa Quán Sứ Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm và chúc mừng.
Các chư tôn giáo phẩm Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam nhân Đại lễ Phật đản 2020, Phật lịch 2500.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình chúc các chư vị giáo phẩm.
Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam sức khỏe, an vui, tiếp tục đạt được những thành tựu to lớn.
Trong Phật sự để cùng tăng ni Phật tử cả nước đón mùa Phật đản an lành.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng cũng vui mừng thông báo về kết quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cũng như các kết quả và mục tiêu tăng trưởng kinh tế xã hội thời gian tới.
Đồng thời, mong muốn Giáo hội Phật giáo tiếp tục là lãnh đạo tinh thần, sát cánh trên mọi mặt cùng Đảng, Nhà nước.
Thay mặt Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu đã trân trọng.
Gửi lời cảm ơn lãnh đạo Đảng, Nhà nước và khẳng định sẽ luôn tin tưởng cùng cả nước vận động tăng ni Phật tử.
Làm mọi công việc ích đạo đẹp đời.